Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 15 giờ hôm nay 30 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,7 độ Vĩ Bắc, 120,3 độ Kinh Đông, cách bờ biển phía đông nam tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc khoảng 460 km về phía nam đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11, cấp 12.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 15 h ngày 30 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,7 độ Vĩ Bắc, 120,3 độ Kinh Đông, cách bờ biển phía đông nam tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc, khoảng 460 km về phía nam đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11, cấp 12.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc.
Sau đó đổi hướng di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km, đi vào đất liền tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 giờ ngày 31 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 27,5 độ Vĩ Bắc, 118,3 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Đây là tin cuối cùng về bão số 5.